Tối nay, Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết vẫn đang phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ một vụ nổ khiến 4 học sinh bị thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ lớn xảy ra vào khoảng 3 giờ chiều nay tại nhà của bà Nguyễn Thị Hoài Thương ở thôn Quỳnh Tân Ba, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna.
Khi người dân chạy đến thì phát hiện 4 em học sinh từ 9 đến 11 tuổi bị thương nặng. Sau đó người dân đã đưa 4 cháu đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên một cháu đã tử vong, ba cháu đang được cấp cứu tích cực tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ việc.
Theo một số người dân tại hiện trường, bốn học sinh đang tự chế pháo nổ thì không may xảy ra vụ việc đau lòng trên.
Ngoài 4 em học sinh trên còn có hai em khác cũng tham gia chế pháo nhưng đứng ở xa nên không bị thương vong.